Vào ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có chỉ đạo khẩn trương điều tra nguyên nhân, xử lý hậu quả vụ hỏa hoạn.
Xảy ra tại ngõ số 43 Bát Đàn, phường Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, khiến một nạn nhân tử vong.
Trước đó vào khoảng hơn 4 giờ sáng ngày hôm nay, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo xảy ra cháy nhà dân.
Tại địa chỉ ngõ 43 Bát Đàn, phường Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Khoảng 4 giờ 10 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã tiếp cận đám cháy.
Triển khai hướng dẫn thoát nạn, cứu 6 người ra vị trí an toàn. Đám cháy đã được người dân sử dụng bình chữa cháy để chữa cháy ban đầu.
Đến 4 giờ 15 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Theo thống kê thiệt hại ban đầu, vụ cháy đã làm một nạn nhân tử vong, nạn nhân là nữ sinh năm 1982 và thiêu dụi nhiều tài sản của người dân.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội giao Công an tp Hà Nội chỉ đạo các đơn vị điều tra xử lý nghiêm vụ việc theo quy định của pháp luật.
Giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội và Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ điều trị cho các nạn nhân.